Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng liên ngành phát hiện ông Trương Nho Hà, chủ cơ sở cùng một số nhân viên đang dùng máy nén khí để thực hiện hành vi san chiết khí N2O từ bình khí to sang bình khí nhỏ với mục đích để bán.
Đồng thời ông này cũng không xuất trình được giấy chứng nhận đăng ký kinh doanh, giấy phép sản xuất, kinh doanh hóa chất hạn chế kinh doanh trong lĩnh vực công nghiệp. Tôi nhập về với số lượng cái giá thành thì khoảng 5-6 triệu một bình.
Nghèo quá, khó khăn thì thôi cứ làm thôi. Tiến hành kiểm tra thực tế tại cơ sở, lực lượng chức năng xác định có 17 bình chứa khí N2O loại 70 kg một bình, 10 bình loại 12,5 kg một bình, 91 vỏ bình kim loại. Trên vỏ bình có ghi chữ khí N2O và không có nhãn mác, không rõ nguồn gốc xuất xứ, 500 quả bóng cao su, một máy nén khí, một thiết bị san chiết khí, một cân điện tử.
Theo cơ quan chức năng, số bình khí N2O trên thuộc danh mục hóa chất hạn chế kinh doanh, là hàng hóa không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Vụ việc đã được cơ quan chức năng tạm giữ tăng vật, phương tiện để xử lý theo quy định của pháp luật.
Công an huyện Phú Thiện, tỉnh Gia Lai đang tạm giữ Rờ Ma Báo và ba đối tượng liên quan để điều tra về các hành vi trộm cắp tài sản, chứa chấp tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có, tàng trữ và tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy, đồng thời khẩn trương xác minh, thu hồi tài sản để trả lại cho người bị hại. Đối tượng.
Đối tượng trộm cắp là Rơ Ma Báo, sinh năm 2008, trú tại huyện Phú Thiện.
Tại cơ quan công an, Báo khai khoảng 18 h ngày 2 tháng 12, Báo dùng thanh sắt phá cửa nhà anh Đặng Văn Thu tại huyện Phú Thiện, trộm cắp số tiền 402 triệu 400 nghìn đồng trong tủ gỗ phòng ngủ rồi tẩu thoát.
Chiều tối ngày 4 tháng 12, phát hiện Báo tụ tập cùng một số thanh niên khác sử dụng ma túy tại thôn Soma Hang A, xã Ia Peng, huyện Phú Thiện.
Công an huyện Phú Thiện đã bao vây bắt quả tang ba đối tượng đang có hành vi tàng trữ và tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Tuy nhiên, đối tượng Rơ Ma Báo đã nhanh chân bỏ trốn nhưng đã bị bắt giữ vào trưa ngày 5 tháng 12, thu giữ trên người và xe của đối tượng số tiền hơn 53 triệu đồng.
Ngày hôm nay, Công an thị xã Bến Cát của tỉnh Bình Dương đã tạm giữ hình sự đối tượng Trần Vũ Phương, sinh năm 1995, quê tỉnh Sóc Trăng để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản và lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Để có tiền tiêu xài cá nhân, đối tượng Phương thường đến các công ty trên địa bàn khu công nghiệp Mỹ Phước, thị xã Bến Cát để giả vờ xin việc.
Sau đó lợi dụng sơ hở của lực lượng bảo vệ trực các cổng của các công ty để ra tay trộm cắp tài sản và dùng thủ đoạn mượn điện thoại di động của bảo vệ rồi chiếm đoạt.
Với thủ đoạn trên, Phương đã liên tiếp gây ra 6 vụ trộm cướp giật tài sản. Qua làm việc, đối tượng Trần Vũ Phương đã thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Ngay sau đây sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Công an huyện An Dương, thành phố Hải Phòng đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Văn Phúc, sinh năm 2003.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Quan Đình Nam, xã Đồng Tiến, huyện Quỳnh Phụ, tỉnh Thái Bình về tội gây rối trật tự công cộng.
Cũng về tội gây rối trật tự công cộng, Công an quận Hồng Bàng, thành phố Hải Phòng đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Phạm Quang Chiến, sinh năm 1995.
Hộ khẩu thường trú tại số 10/229 Lê Thánh Tông, phường Máy Trai, quận Ngô Quyền, thành phố Hải Phòng.
Và đối tượng Lê Mạnh Huy, sinh năm 1997, hộ khẩu thường trú tại phường Nam Hải, quận Hải An, thành phố Hải Phòng.
Phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Hải An, thành phố Hải Phòng về tội trộm cắp tài sản.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp của đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.